Tại Hà Nội, báo Đại biểu Nhân dân tổ chức tọa đàm trực tuyến nâng cao chất lượng dân số trong tình hình mới.
Nhằm đánh giá tầm quan trọng đặc biệt của việc nâng cao chất lượng dân số.
Theo tinh thần nghị quyết số 21 của hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về công tác dân số trong tình hình mới, những thách thức đặt ra.
Đồng thời tìm ra giải pháp khả thi cho vấn đề này.
Trong thời gian qua, công tác dân số đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần to lớn vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Một trong những thành công là chất lượng dân số được cải thiện về nhiều mặt.
Tuổi thọ người dân tiếp tục tăng, tình trạng suy dinh dưỡng trẻ em, tử vong bà mẹ trẻ em giảm mạnh.
Tuy nhiên hiện nay chất lượng dân số còn hạn chế, chỉ số phát triển con người HDI còn thấp, chậm được cải thiện.
Tọa đàm nhận được sự tham dự và chia sẻ ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Các chuyên gia, nhà quản lý về kinh nghiệm thực tiễn, chính sách pháp luật.
Đối với việc nâng cao chất lượng dân số trong tình hình mới.
Trên cơ sở xác định tầm quan trọng của việc nâng cao chất lượng dân số trong bối cảnh công tác dân số trong tình hình mới.
Những thách thức mới đặt ra trong công tác nâng cao chất lượng dân số, giải pháp khả thi để nâng cao chất lượng dân số.